Mặc dù nằm sát dòng sông La Ngà, nơi quanh năm có nguồn nước dồi dào.
Thế nhưng hiện nay, nhiều diện tích trồng cây ăn quả của nông dân ở huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Lại đang rơi vào tình cảnh khô héo, chết dần do thiếu nước.
Nắng nóng gay gắt những ngày qua đã khiến năm giếng khoan của gia đình anh Hoàng Văn Dương.
Không còn đủ nước để tưới cho gần 2 hectare diện tích cây ăn quả.
Để cứu lấy vườn cây, gia đình anh Dương buộc phải hái bỏ trái non cho cây bớt suy kiệt, chờ ngày mưa xuống.
2 năm nay đổ về đây là nguồn nước là khô cạn, hạn hẹp quá.
Thì bây giờ nói đúng là như mỗi một hecta bây giờ cũng đôi lúc là giờ cũng một hộ là.
Khoan đến 4 cái đến 5 cái giếng mà giờ chỉ trụ được có nghĩa là nai rai để tưới.
Để giữ cây có là cầm cự đến mùa mưa thôi.
Chỉ riêng tại xã Xuân Bắc, huyện Xuân Lộc đã có gần 3.000 hectare đất cây trồng lâu năm.
Hầu hết nước tưới đều phụ thuộc vào nguồn nước tưới ngầm từ các giếng khoan.
Tuy nhiên thời điểm này.
Tất cả các giếng khoan đều đã hụt nước.
Không thể đứng nhìn vườn cây ăn quả chết khô.
Một số hộ dân đã vay mượn tiền để mua máy bơm, ống nhựa dài gần 4 km.
Dẫn nước từ sông La Ngà về tưới cho vườn cây.
Đưa cái đường nước về để mà cố gắng để giữ được cái vườn bưởi này.
Để cho nó phát triển sau này.
Thì cũng mong rằng là cố gắng là bên chính quyền và bên tỉnh.
Có mà hỗ trợ được một cái đường nước về cho toàn xã, cho toàn bà con.
Để mà giữ được những cái vườn cây.
Được biết năm 2014, qua khảo sát thực tế tại huyện Xuân Lộc.
Lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã thống nhất với Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Về chủ trương đầu tư công trình thủy lợi khoảng 800 tỷ đồng để đưa nước từ sông La Nga.
Về cung cấp cho hàng nghìn hectare cây trồng thuộc địa bàn các xã Xuân Bắc, Xuân Thọ và Suối Cao.
Tuy nhiên đã rất nhiều năm trôi qua, dự án này vẫn chỉ dừng lại ở chủ trương.
Rất mong chính quyền các cấp cũng sớm có nghiên cứu cái dự án nước sông La Ngà.
Để dự án khả thi để về phục vụ nước tưới cho vùng nông nghiệp xã Xuân Bắc.
Nói chung và các xã lân cận nói riêng.
Trong lúc chờ dự án đưa nước từ sông La Ngà về cung cấp nước tưới cho sản xuất nông nghiệp trở thành hiện thực.
Nhiều hộ dân ở đây đang phải đối mặt với tình cảnh thiếu nước và nguy cơ một mùa vụ mất trắng.